Thanh tra Chính phủ vừa ban hành kết luận thanh tra dự án khu dân cư thương mại dịch vụ tại xã Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, do công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng làm chủ đầu tư.
Theo kết luận, cùng với chỉ ra nhiều sai phạm xảy ra tại dự án này.
Thanh tra Chính phủ cũng chỉ ra nhiều sai phạm của bà Phan Thị Mỹ Thanh.
Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai trong thời gian làm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cụ thể, cùng với ký nhiều văn bản không đúng với chức trách nhiệm vụ được phân công.
Để mang lại lợi ích và tạo lợi thế kinh doanh cho công ty Cường Hưng do chồng làm giám đốc.
Bà Phan Thị Mỹ Thanh còn trực tiếp tham gia quản lý điều hành công ty do chồng làm giám đốc.
Là vi phạm luật phòng chống tham nhũng, vi phạm kỷ cương kỷ luật hành chính nội quy.
Quy chế làm việc của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, gây nên dư luận không tốt, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Khẳng định những vi phạm khuyết điểm trên của bà Thanh là nghiêm trọng.
Cần phải được kiểm điểm xem xét xử lý kỷ luật.
Thanh tra Chính phủ kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai báo cáo Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Tổ chức kiểm điểm và có hình thức xử lý đúng pháp luật đối với bà Phan Thị Mỹ Thanh.
Về những sai phạm khuyết điểm trong thời gian là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.